Tuyên Quang là một trong những tỉnh có nhiều tiềm năng để phát triển du lịch.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, du lịch Tuyên Quang đang gặp nhiều khó khăn.
Để thu hút du khách và kích cầu du lịch, tỉnh đang triển khai nhiều giải pháp quan trọng để bứt phá trong thời gian tới.
Trong những năm qua, tỉnh Tuyên Quang đã triển khai thực hiện nhiều giải pháp nhằm thúc đẩy phát triển du lịch.
Năm 2019, địa phương này đã thu hút được gần 2 triệu lượt khách, đạt 104% kế hoạch, tăng trên 10% so với năm 2018.
Doanh thu xã hội về du lịch đạt trên 1.700 tỷ đồng.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, ngành du lịch Tuyên Quang đang có dấu hiệu chững lại nên cần có những giải pháp để bứt phá. Theo chúng tôi thì định hướng tới đây của du lịch Tuyên Quang tiên tập trung cho du lịch tâm linh, du lịch sinh thái, nông nghiệp nông thôn và gắn với lại nghỉ dưỡng và khám chữa bệnh. Và song song với đó, tôi nghĩ rằng là cái việc cần phải triển khai ngay bây giờ là cùng với việc là tạo các sản phẩm du lịch thì phải tăng cường cái đào tạo.
Bên cạnh những lợi thế, tỉnh Tuyên Quang còn có rất nhiều khó khăn trong việc phát triển du lịch.
Cơ sở hạ tầng thiếu đồng bộ, chất lượng nguồn nhân lực cho phát triển du lịch chưa cao, chưa khai thác được hết tiềm năng, thế mạnh tại địa phương.
Để kích cầu du lịch trong cái thời gian tới thì trung tâm cũng sẽ phối hợp với hiệp hội doanh nghiệp, với các cái đơn vị nhà hàng, khách sạn để triển khai các cái gói để kích cầu du lịch như giảm giá này.
Khuyến mại các tour tuyến này và đồng thời cũng phối hợp với các huyện thành phố để đẩy mạnh công tác tuyên truyền quảng bá du lịch của các địa phương.
Tuyên Quang có nhiều danh thắng thiên nhiên như hồ sinh thái Na Hàng, Lâm Bình, nơi được ví như Hạ Long trên cạn giữa đại ngàn.
Những cánh rừng nguyên sinh với nhiều loại động vật quý hiếm, bản sắc văn hóa dân tộc đa dạng, nhiều lễ hội phong phú.
Hy vọng với những giải pháp sắp được triển khai, thời gian tới Tuyên Quang sẽ trở thành điểm đến hấp dẫn của du khách trong và ngoài nước.